Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố bị can Nguyễn Văn Chánh.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Phú Tân do có liên quan đến hành vi vi phạm quy định.
Về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư khi nhà nước thu hồi đất thuộc dự án đầu tư xây dựng.
Tuyến đường Phan Ngọc Hiển nối dài thuộc thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Theo hồ sơ, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Nguyễn Văn Chánh đã tham mưu cho Chủ tịch Hội đồng phương án bồi thường.
Biết rõ phần đất thửa 23, 27, 80 của UBND thị trấn Cái Đôi Vàm quản lý nhưng vẫn yêu cầu ông Nguyễn Nhấn là người địa phương.
Ký khống giấy sang nhượng đất nuôi tôm với bà Hường và chỉ đạo ông Nguyễn Văn Linh, công chức địa chính, thành viên hội đồng.
Lập khống hồ sơ để bồi thường, hỗ trợ và tái định cư, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 770 triệu đồng.
Sau khi được bồi thường thì Chánh và Nhấn.
Chia nhau tiêu xài. Ngoài Nguyễn Văn Chánh, Nguyễn Nhấn và Nguyễn Văn Linh cũng bị khởi tố cùng với hành vi trên.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện bắt giữ 3 đối tượng tàng trữ hơn 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc và hồng phiến.
Vào tối ngày 21 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Trần Văn Quang, chú ở thành phố Đồng Hới.
Có hành vi tàng trữ 8 viên ma túy tổng hợp.
Điều tra mở rộng, công an huyện Quảng Ninh đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Mạnh Trương.
Tại phòng trọ phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, phát hiện và thu giữ 78 viên ma túy tổng hợp.
Cùng thời điểm, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Trường Xuân, chú ở huyện Quảng Ninh.
Đang có hành vi tàng trữ 5.964 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Trong khi đó tại Nghệ An, đối tượng Nguyễn Khắc Toàn, trú ở huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Là đối tượng cầm đầu, móc nối với một số đối tượng tại huyện Nghi Lộc để mua bán ma túy.
Với số lượng lớn cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn huyện Nghi Lộc.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 5 túi ni lông có chứa 1 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Có khối lượng 95,5 gram, một xe máy hay điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết Toàn là đối tượng nghiện đã mang tiền án về tội danh ma túy.
Có thủ đoạn hoạt động hết sức tinh vi.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Đang bị truy nã trong quá trình làm thủ tục xuất cảnh sang Campuchia.
Đối tượng Ngô Văn Kính trú ở phường 4 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định truy nã vào năm 2000.
Về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổ công tác tiến hành bắt giữ đối tượng Ngô Văn Kính.
Đồng thời liên hệ thông báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để đến tiếp nhận đối tượng theo quy định.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai vừa tiến hành tiêu hủy lô hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gồm 555 sản phẩm thiết bị đốt tinh dầu, thuốc lá điện tử, tinh dầu và phụ kiện.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn tiêu hủy nhiều hàng hóa giả mạo các nhãn hiệu.
Trước đó vào ngày 11 tháng 5 năm 2024, đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tỉnh phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai đã tiến hành khám xét.
Tại địa chỉ ngõ 1 đường Ngô Quyền, tổ 23 phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Phát hiện tạm giữ lô hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ gồm trên 500 sản phẩm thuốc lá điện tử.
Tinh dầu và phụ kiện với tổng giá trị lô hàng ước tính khoảng 128 triệu đồng.
Ubnd tỉnh Đồng Nai vừa ban hành quyết định kỷ luật cảnh cáo.
Đối với bà Vũ Thị Minh Châu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom.
Bà Châu bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do vi phạm khuyết điểm và thi hành kỷ luật.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo về mặt Đảng đối với bà Vũ Thị Minh Châu.
Do có liên quan đến sai phạm trong vụ xây dựng 500 căn nhà trái phép tại khu dân cư Tân Thịnh.
Bà Châu đã nộp đơn xin nghỉ việc với lý do sức khỏe.
Hiện tỉnh ủy Đồng Nai đang xem xét giải quyết theo nguyện vọng.
Ubnd tỉnh Đồng Nai cũng đã phê bình nguyên Chủ tịch Ubnd huyện Trảng Bom.
Nguyễn Thị Thành vì có liên quan tới những khuyết điểm vi phạm.
Theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai còn đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom.
Phê bình đối với nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường Nguyễn Cảnh Tiến.
Vì có khuyết điểm vi phạm theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Trong khi đó tại Phú Thọ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với ông Lê Trường Giang, giám đốc khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra bước đầu xác định ông Lê Trường Giang đã lợi dụng vị trí công tác.
Lợi dụng chức năng, nhiệm vụ được giao, làm trái quy định về cơ chế quản lý tài chính.
Của khu di tích lịch sử Đền Hùng do Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ quy định.
Để công ty trách nhiệm hữu hạn Venus Phú Thọ do ông Bùi Quốc Huy.
Trưởng phòng tổ chức hành chính của khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Điều hành hoạt động dịch vụ vận chuyển hành khách bằng xe ô tô điện tại khu di tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một thông tin đáng chú ý khác, vào chiều tối ngày hôm qua, toàn bộ công ty ở phường Thuận Giao.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bị bao trùm bởi ngọn lửa bùng lên từ xưởng sản xuất băng keo.
Rồi nhanh chóng cháy lan. Trước đó vào khoảng 18 giờ, công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Băng gai dính đã phát hiện lửa bùng lên ở khu xưởng sản xuất băng keo.
Nhiều người đã dùng các dụng cụ chữa cháy tại các chỗ để dập lửa, song bất thành.
Do nguyên nhân làm nguyên liệu làm băng keo chủ yếu là nhựa và hóa chất nên ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm cả nhà xưởng.
Cột khối đen nghịt và bốc cao hàng trăm mét. Công nhân cấp tập đi di rời đồ đạc ra ngoài để bảo vệ tài sản.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương đã điều động 11 xe chuyên dụng.
Cùng với hàng chục chiến sĩ đến dập lửa. Do lửa bốc cháy dữ dội, lực lượng cứu hỏa đã phải chia ra nhiều hướng.
Xịt hóa chất chuyên dụng để dập lửa. Và đến 19 giờ 30 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Đám cháy không gây thương vong, song khoảng 200 mét vuông nhà xưởng cũng như tài sản hàng hóa bên trong đã bị thiêu rụi, sập đổ.
Nguyên nhân và thiệt hại đang được thống kê điều tra.
Theo thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy về phòng chống thiên tai tỉnh Bắc Kạn.
Vào lúc khoảng 0 giờ đêm ngày hôm qua ngày 22 tháng 5, tại xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất đá vào một nhà người dân. Đất đá đã vùi lấp một phần ngôi nhà thuộc hộ nghèo này.
Trong nhà có 3 người. Ngay từ sáng sớm ngày hôm qua thì chính quyền địa phương và lực lượng chức năng tỉnh Bắc Kạn.
Đã có mặt tại hiện trường tiếp cận các nạn nhân.
Sau khoảng 10 giờ khẩn trương tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, đến hơn 10 giờ trưa ngày 22 tháng 5.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Kạn đã tìm thấy tất cả.
Thi thể nạn nhân bị vùi lấp trong vụ sạt lở đất đá vào một nhà dân.
Ba nạn nhân được xác định cùng gia đình. Nhận được tin thì tôi đã báo luôn công an trực.
Của xã và ban.
tỉnh bắc cạn đã tìm kiếm ba nạn nhân bị bùi lấp trong vụ sạt lở đất đá vào một nhà dân
Tỉnh Bắc Kạn tiếp tục cảnh báo khuyến cáo tất cả người dân không được chủ quan khi phát hiện những điểm mình sinh sống.
Hoặc cách trụ sở trường học có dấu hiệu sạt trượt phải sớm cảnh báo cấp ủy chính quyền địa phương biết để có phương án xử lý.
Thưa quý vị, lễ hội pháo hoa quốc tế là sự kiện lễ hội lớn tạo thương hiệu cho du lịch Đà Nẵng trong suốt hơn 10 năm qua.
Và năm nay chỉ còn hơn 2 tuần nữa là lễ hội sẽ chính thức khai mạc.
Hiện nay công tác chuẩn bị đã và đang được gấp rút triển khai sẵn sàng cho sự kiện lớn của thành phố Đà Nẵng.
Khu vực sân khấu và khán đài của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng, vị trí bờ đông sông Hàn, khu khuôn viên ven sông đường Trần Hưng Đạo.
Hiện tiến độ xây dựng lắp đặt đã đạt trên 70%.
So với năm 2023, diện tích sân khấu rộng hơn 20%, khoảng 1.375 m2.
Khu vực khán đài tăng lên với khoảng 10.000 chỗ ngồi.
Mỗi đêm. Để đảm bảo tuyệt đối an toàn, khâu thi công với độ chính xác cao, đặc biệt khu vực khán đài được thiết kế theo tiêu chuẩn mới nhất về mặt xây dựng.
Đảm bảo cho du khách khi mà tham gia lễ hội 2024 lần này thì phần khán đài là chúng tôi đã thiết kế lại theo tiêu chuẩn mới nhất của về mặt xây dựng, phần tính toán chịu tải của khán đài đảm bảo an toàn nhất, cũng như là phần kiến trúc thoát hiểm, các khoảng cách thoát hiểm hơn tiêu chuẩn cần thiết. Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2024 sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 13 tháng 7 với chủ đề Made in Unity, kết nối toàn cầu, rạng rỡ năm châu, gồm 5 đêm trình diễn với sự tham gia của các đội đến từ Đà Nẵng, Việt Nam, Pháp, Mỹ, Ý, Đức, Ba Lan, Trung Quốc.

đảm bảo cho du khách khi mà tham gia lễ hội hai nghìn hai mươi bốn lần này thì phần kiến trúc phát hiểm các khoảng cách phát hiểm
đảm bảo cho du khách khi mà tham gia lễ hội hai nghìn hai mươi bốn lần này thì phần kiến trúc phát hiểm các khoảng cách phát hiểm

đảm bảo cho du khách khi mà tham gia lễ hội hai nghìn hai mươi bốn lần này thì phần kiến trúc phát hiểm các khoảng cách phát hiểm
đảm bảo cho du khách khi mà tham gia lễ hội hai nghìn hai mươi bốn lần này thì phần kiến trúc phát hiểm các khoảng cách phát hiểm